Đoàn công tác của Bộ Công Thương do Bộ trưởng Trần Tuấn Anh làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Về tình hình phát triển công nghiệp thương mại và tiến độ triển khai các dự án năng lượng trên địa bàn tỉnh.
Năm 2018, tỉnh Sóc Trăng đã thực hiện vượt nhiều chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội, tăng trưởng kinh tế đạt.
Giá trị sản xuất công nghiệp năm 2018 của Sóc Trăng đạt 30.250 tỷ đồng.
Bộ trưởng Trần Tuấn Anh cho rằng, mặc dù có nhiều tiến bộ trong phát triển kinh tế xã hội.
Nhưng Sóc Trăng mới đứng thứ 9 ở đồng bằng sông Cửu Long về chỉ số phát triển công nghiệp.
Việc tiếp cận các hình thức thương mại điện tử, kết nối hội nhập kinh tế quốc tế còn chậm.
Xây dựng thương hiệu cho các mặt hàng nông sản còn hạn chế.
Trên cơ sở giả soát các quy định cũng như cân đối nguồn lực, Bộ Công Thương và Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Sẽ tiếp tục hỗ trợ Sóc Trăng khắc phục khó khăn, phát triển kinh tế công thương.
Cũng như các giải pháp đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án năng lượng trọng điểm trên địa bàn tỉnh.